Trong dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 này, nhiều hoạt động văn hóa đã được tổ chức tại các địa phương trên cả nước.
Trong đó, câu then Việt Bắc là sự kiện văn hóa ý nghĩa với sự tham gia của 14 nghệ nhân then đến từ các tỉnh Lạng Sơn, Thái Nguyên, Cao Bằng, Hà Giang, Tuyên Quang và Bắc Kạn.
Chương trình còn có sự tham dự của một số nhà quản lý, nghiên cứu văn hóa.
Điểm đặc sắc của chương trình Câu Then Việt Bắc là sự kết hợp giữa giai điệu của then cổ và một số bài then mới đặc sắc.
Trong đó phần từ trong cõi thiêng với những tiết mục như Láo Vế, Vọng Én, Pủ Pióc Pủ Va, Khỉn Khau Khắc Khau Cài, Cáp Tơ Hồng đã giới thiệu đến khán giả những làn điệu then cổ và những nghi thức gắn với vòng đời người Tày.
Nùng do các nghệ nhân then tâm linh như nghệ nhân ưu tú Nông Thị Lìm, nghệ nhân Xuân Bách, nghệ nhân ưu tú Phạm Duy Quang biểu diễn.
Phần câu then vang mãi là hơi thở đương đại của then, gồm các bài then đã được đặt lời mới để phục vụ nhu cầu thưởng thức văn hóa nghệ thuật của quần chúng nhân dân như Việt Bắc quê em, Hái Bióc Hái Va, Lập Xuân.
Và đây là một trong rất nhiều nghi lễ trong then.
Thì đây là một nghi lễ tuần tự trong một vòng đời.
Thì đây là một nghi lễ đầu tiên khi đứa trẻ có mặt được sinh ra.
Thì đây là những nghi lễ để dành cho con trẻ, là gọi là vun với một cái biểu tượng là.
Người ta nghĩ trẻ con thì như búp trên cành, nó cũng như vậy.
Và cái búp và cái hoa.
Thế cho nên nó mới gọi là luồm cốc béc.
Luồm tức là vun vào gốc hoa.
Là với một cái ước nguyện là đứa trẻ đấy sẽ được lớn lên một cách mạnh khỏe, bình an và thông minh.
Mong muốn rằng là mọi người hãy tìm hiểu về văn hóa của các đồng bào dân tộc sâu hơn.
Đặc biệt là chúng tôi muốn động viên.
Các thế hệ trẻ mà đang thực hiện gìn giữ cái then Việt Bắc.
Làm sao họ có động lực hơn.
Họ thấy rằng là xung quanh họ đều có những người yêu mến cái vốn cổ của dân tộc họ.
Cũng như yêu vốn cổ dân tộc Việt.
Để làm sao cùng nhau bảo tồn.
Những tràng vỗ tay không ngớt sau mỗi tiết mục biểu diễn.
Và cuối cùng, cả các nghệ sĩ và khán giả đã hòa làm một trong những giai điệu truyền thống rộn ràng của núi rừng.
Có lẽ phải rất lâu một chương trình đậm chất then, đậm chất truyền thống như vậy mới có dịp ra mắt tại Trung tâm Nghệ thuật Truyền thống của thủ đô.
Mong rằng với nhiệt huyết của mình, các thành viên của nhóm Đình Làng Việt và các nghệ nhân, nghệ sĩ sẽ tiếp tục cống hiến những giây phút say đắm của nghệ thuật truyền thống tới công chúng.
Để những di sản văn hóa vô giá đó luôn sáng mãi, luôn hiện hữu trong dòng chảy của.